Với mong muốn hỗ trợ và giúp đỡ trẻ em mồ côi được cải thiện về điều kiện sống.
Được tiếp tục đi học và được phát triển về tinh thần, thể chất một cách lành mạnh.
Bình đẳng như những trẻ em khác trong xã hội. Hôm nay, cộng đồng người Malaysia tại Hà Nội.
Đã tổ chức trao tặng những phần quà đầy ý nghĩa đến với trẻ em mồ côi tại tỉnh Hưng Yên.
Nằm trên địa bàn xã Hiệp Cường, huyện Kim Động, Trung tâm Hy vọng Tinh Cầu là cơ sở bảo trợ xã hội.
Ngoài công lập đầu tiên và duy nhất hiện nay trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Được thành lập theo các quy định của pháp luật từ tháng 9 năm 2004.
Với đặc thù là một cơ sở bảo trợ xã hội ngoài công lập, nguồn tài chính hoạt động chủ yếu.
Dựa vào sự đóng góp tự nguyện của nhân dân và sự ủng hộ giúp đỡ của các cơ quan tổ chức.
Thế nên việc có những chương trình hỗ trợ như thế này đã trở thành nguồn động viên khích lệ to lớn.
Đối với các em và với cả những người đang làm công tác nuôi dưỡng, chăm sóc và dạy dỗ các em.
Tôi thấy rất là cảm động vì cái công việc này được nhiều người quan tâm và chia sẻ với chúng tôi.
Thì đây cũng là một nguồn động viên rất lớn đối với các cháu và ngay cả với chúng tôi nữa.
Mình sẽ cố gắng nhiều hơn trong cái công việc làm xã hội từ thiện.
Giúp đỡ cho các trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Từ khi thành lập, trung tâm đã tiếp nhận 61 lượt các em vào trung tâm nuôi dưỡng.
Đến nay, có 30 em đã trưởng thành từ trung tâm và 31 em hiện đang được nuôi dưỡng.

Những em đang học đại học, cao đẳng và một em đang học cao học ngành công tác xã hội.
Thấu hiểu được việc làm ý nghĩa và những khó khăn mà các trung tâm hỗ trợ trẻ em mồ côi.
Như trung tâm Hy vọng Tinh Cầu đang gặp phải.
Nên cộng đồng người Malaysia tại Hà Nội đã cùng nhau mang tới cho các em.
Từ những đồ ăn thức uống như gạo, nước mắm, dầu ăn đến các loại đồ dùng học tập.
Bên cạnh việc cung cấp cho các em những nhu yếu phẩm thiết yếu trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Cộng đồng người Malaysia tại Hà Nội.
Cũng ủng hộ 220 triệu đồng để góp phần sửa sang lại nơi ăn chốn ở cho các em.
Chúng tôi xác định việc trợ giúp cho trẻ em mồ côi.
Để các em được tiếp tục học tập, sinh sống và phát triển như những trẻ em khác.
Là một việc làm rất quan trọng và thiết thực.
Trong thời gian tới, chúng tôi hy vọng có thể kêu gọi được nhiều sự đóng góp hơn nữa.
Từ các cộng đồng người Malaysia tại Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung.
Để có thể cùng chúng tôi chung tay góp sức giúp đỡ cho nhiều trẻ em mồ côi.
Cũng như những người có hoàn cảnh khó khăn trong cộng đồng trên khắp cả nước Việt Nam.
Chương trình trao tặng các phần quà thiết thực và ý nghĩa cho trẻ em mồ côi tại tỉnh Hưng Yên.
Là một trong những hoạt động nhằm kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam Malaysia.
Và cũng là hoạt động thể hiện sự quan tâm của chính phủ, của cộng đồng Malaysia tới những người dân Việt Nam.